Tình hình Trung Đông hiện nay đang rất hỗn loạn và leo lên một nấc thang căng thẳng mới.
Ngay sau vụ tấn công tên lửa của Iran vào hai căn cứ quân sự của Mỹ tại Iraq.
Iran vừa tiếp tục đưa ra cảnh báo bất kỳ hành động trả đũa nào từ Washington.
Đều có thể dẫn đến một cuộc chiến tranh toàn diện ở khu vực Trung Đông.
Iran cho biết quân đội nước này đã phóng tổng cộng 15 quả tên lửa trúng các mục tiêu Mỹ.
khiến ít nhất 80 binh sĩ thiệt mạng và hơn 200 binh sĩ khác bị thương.
Đồng thời khẳng định không có một quả tên lửa nào bị đánh chặn.
Ngoại trưởng Iran Javad Zarif tuyên bố Iran đã triển khai các biện pháp tương xứng để tự vệ.
Đồng thời khẳng định nước này không tìm cách leo thang căng thẳng hay chiến tranh.
Song sẽ luôn tự vệ trước mọi hành động gây hấn.
Trong khi đó, Lầu Năm Góc khẳng định các tên lửa Iran phóng đi đã rơi xuống căn cứ Enasat tại Iraq.
Mà không có quân Mỹ.
Dự kiến tối nay theo giờ Việt Nam, Tổng thống Donald Trump sẽ có bài phát biểu tới toàn thể người dân Mỹ.